Liệu đó có phải là điều quan trọng rút ra từ cuộc tranh luận này hay là không?
Chúng ta hãy cùng tìm hiểu dưới góc nhìn của nhà giáo nhân dân, giáo sư tiến sĩ Vũ Tuấn.
Mà chúng tôi đã mời đến trường quay trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Vũ Tuấn đã dành thời gian đến với chương trình Tâm điểm của chúng tôi ngày hôm nay.
Và ngay sau đây xin mời quý vị và giáo sư Vũ Tuấn chúng ta hãy cùng xem một clip ngay sau đây. IE nhưng mà lại đọc theo này. I N yên. Nhưng vì có âm cuối N nên viết IE, còn nếu không có âm cuối N thì viết IA. Lan truyền với tốc độ chóng mặt, clip quay.
Vần. Và rồi mạng xã hội có ngay các sản phẩm chế đủ các loại hình âm nhạc theo phong cách vuông, tròn, tam giác.
Và ngay lập tức, dư luận xôn xao với hàng triệu lượt xem, hàng trăm nghìn lượt chia sẻ và bình luận.
Từ người thường đến các chuyên gia, thậm chí là những người từng học bộ sách này.
Thực tế đây là cách đánh vần theo chương trình sách tiếng Việt công nghệ giáo dục của giáo sư tiến sĩ khoa học Hồ Ngọc Đại.
Tuy nhiên, đây là cách đánh vần đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo chấp nhận và thực chất không phải cái gì đó mới hay phát hiện mới lạ.
Hội đồng thẩm định quốc gia đã thẩm định và chấp nhận cho phép địa phương nào muốn thì tổ chức dạy học theo tài liệu của chương trình này.
Dù Bộ Giáo dục đã lên tiếng về việc thẩm định bộ sách này, song vẫn có quan điểm cho rằng.
Dạy đánh vần cho học sinh lớp 1 cần đơn giản, chỉ cần dạy học sinh biết chữ cái đọc là gì là đủ, có cần thiết phải dạy các em điều ấy hay không?
Thưa ông nghĩ sao về cái cách đánh vần theo cách thức sách công nghệ giáo dục dành cho học sinh lớp 1 ạ?
Chữ quốc ngữ là một cái phát hiện cực kỳ quý giá đối với dân tộc Việt Nam.
Một trong những cái điều quý giá đó là rất dễ học.
Vì vậy cho nên lúc mà.
Cách mạng tháng 8, Cụ Hồ đề ra là diệt dốt đấy.
Thì người ta dạy những người lớn chưa biết chữ bằng một phương pháp, bằng nhiều cái phương pháp khác nhau.
Nhưng mà chỉ trong một thời gian khoảng 3 tháng thì những người ấy đã biết đọc biết viết.
Đối với trẻ con mà tôi quan sát thì tôi thấy là chỉ hết học kỳ 1 là hầu hết học sinh đều đọc thông viết thạo.
Mà thậm chí có những cháu chưa đi đến trường.
Chỉ có học với lại anh chị bằng cách là hỏi chữ này chữ gì, đánh vần thế nào thì cũng chưa vào lớp 1 nó đã biết đọc biết viết rồi.
Vì vậy tôi cho rằng cái việc mà tạo nên một cái cách đánh vần mới ấy là không cần thiết.
Mà dạy trẻ con theo cái cách truyền thống từ xưa tới nay vẫn là cái cách tốt nhất.
Ngày xưa cái lúc cách mạng tháng 8 thì tôi cũng tham gia vào cái việc đi dạy những cái người không biết chữ bằng.

Cu cờ đọc là cờ thì tôi thấy là cũng không cần thiết.
Vì tôi thấy rằng từ xưa tới đây người ta có nhầm lẫn đâu.
Ví dụ như có người nói rằng là.
Với lại quốc là nước ấy, là đất nước ấy.
Thì người ta có thể nhầm bởi vì cùng phát âm là quốc.
Nhưng mà tôi quan sát thì trẻ con từ tiểu học trở lên nó không nhầm.
Vì vậy cho nên chả cần thiết gì phải phát âm cả ba chữ ca, cờ, cu đều là cờ cả.
Theo quan điểm cá nhân của tôi thì đối với những cái trẻ mà mới vào năm đầu tiên của cấp 1.
Thì chúng ta nên dạy cho trẻ cái cách nào mà nó đơn giản và nó truyền thống.
Và những cái cách này nó không có cái bất cập gì.
Ông có nghĩ như vậy không ạ?
Việc dạy tiếng Việt như là đang tiến hành hiện nay.
Đã là một cái phương pháp rất là tốt.
Ví dụ như là người ta học chữ cờ là người ta in con cá.
Đi với lại con cá, cái ca, vân vân.
Thì đó là một cái cách là liên hệ chữ viết với lại những cái tên gọi đời thường của các vật xung quanh mình.
Thì đấy là một phương pháp hiện đại.
Và tôi có xem những cái sách dạy.
Tiếng chữ cho trẻ con.
Ở cái mẫu giáo lớp 1 ấy.
Thì tôi thấy như thế.
Đó là một cách dạy rất tốt rồi.
Như vậy theo cái quan điểm của giáo sư là.
Chúng ta cứ dạy theo một cách đơn giản.
Thì sẽ là tối ưu nhất, đúng không ạ?
Đúng, dạy đơn giản, dễ hiểu.
Và liên hệ thực tế với đời thường sinh hoạt hàng ngày.
Là cái cách mà dạy hiệu quả nhất.
Và gần gũi với trẻ nhất.
Dễ tiếp thu nhất.
Năm để thí điểm.
để thực nghiệm một cách này
Chương trình mà đang được Bộ Giáo dục rất là đồng thuận.
Có rất nhiều các cái ý kiến khen.
Là đổi mới, là sáng tạo.
Là giúp cho trẻ tư duy.
Tại sao chúng ta không thay thế?
Cho cái cách dạy chữ hiện hành.
Tại sao chúng ta không có cái tổng kết thí điểm?
Và liệu là cái cách dạy này.
Thì có hiệu quả ở những cái địa phương.
Mà không có những cái trường thực nghiệm.
Thực ra là có rất nhiều những cái câu hỏi.
Xung quanh cái vấn đề này.
Ông nghĩ sao?
Thật ra thì là người ta đã tổng kết rồi.
Tôi nhớ là lúc ấy người ta đã tổng kết.
Và người ta thấy rằng là.
Là có cái gì đó.
Chưa ổn lắm.
Đấy là theo trí nhớ của tôi.
Cái trường thực nghiệm mở ra đã lâu.
Và tôi có rất nhiều bạn bè.
Cho con đến học ở cái trường thực nghiệm đó.
Thì người ta nói với tôi là.
Sau 2-3 năm học đấy.
Vì cháu nó không biết đọc biết viết.
Vậy lại phải cho ra trường bình thường.
Đấy là chuyện có thực.
Nhưng thực ra nếu như mà nó không hiệu quả.
Thì tại sao lại kéo dài đến tận 40 năm?
Nó đã có từ 40 năm trước và đến tận bây giờ.
Chứ không phải là nó chỉ mới 1-2 năm.
Hay là bắt đầu từ năm nay ạ?
Vâng, câu hỏi nên hỏi Bộ Giáo dục thì hơn.
Tôi rất thắc mắc là.
Trước đây nghe dư luận nói rằng là.
Có cái gì đó chưa ổn.
Thế mà tại sao bây giờ lại lặp lại?
Lại nêu lại vấn đề.
Ấy. Của tôi.
Hai quan trọng nhất là.
Vật thật và.
Thay thế. Là vật thật.
Âm nghe được là vật thật.
Các cái mà xưa nay là vật thật.
Chữ là một vật thay thế.
Chứ không phải là vật thay thế duy nhất.
Có nhiều vật thay thế.
Mà là vật thay thế tức là trò chơi.
Mà quy ước thì có cái luật lệ của quy ước.
Trước âm I, âm E, âm E.
Chúng ta phải dùng con chữ K âm O.
Chúng ta phải thay.
Tiếng Việt 1 công nghệ giáo dục.
Là thuận theo lẽ tự nhiên.
Và dễ đánh vần với trẻ con.
Và đồng thời nó cũng đúng với khoa học về ngữ âm tiếng Việt.
Phương pháp này thật sự.
Ra mà nói thì nó không triệt để.
Bởi vì rằng là nếu như mà để dạy âm ấy.
Thì bằng ấy âm không đủ.
Và có rất nhiều trường hợp không.
Không thể nào chuyển dịch.
Từ chữ âm sang chữ cái được.
Dưới thời Bộ trưởng Nguyễn Thị Bình.
Thì cái tài liệu này được khuyến khích.
Các địa phương có thể sử dụng.
Coi như là một cái giải pháp.
Để giảng dạy tiếng Việt.
Nhưng mà đến đầu những năm 2000.
Khi mà cái chương trình giáo dục phổ thông.
Hiện hành được.
Được áp dụng.
Thì với cái chính sách là một chương trình.
Và một bộ sách giáo khoa duy nhất.
Thì cái tài liệu này không được mở rộng nữa.
Mà nó chỉ được thí điểm.
Trong cái phạm vi rất là hẹp.
nhưng mà đến năm hai nghìn tám
Thì nó lại được.
Triển khai trong khuôn khổ.
Cái đề tài cấp bộ.
Là nâng cao cái chất lượng.
Dạy học tiếng Việt.
Cho học sinh.
Dân tộc thiểu số.
Và 2 năm sau đó.
Thì nó được thí điểm.
Trong khoảng độ 20 tiếng.
Và đặc biệt là từ năm
Dưới thời Bộ trưởng Phạm Vũ Luận.
Thì nó được.
Triển khai nhân rộng.
Ở trên khoảng độ 47 48 tỉnh.
Thành phố trên cả nước.
Ông có cho rằng đáng ra.
Thì là Bộ Giáo dục.
Phải giới thiệu.
Phải giải thích rõ.
Về cái bộ sách giáo khoa công nghệ giáo dục này.
Về cái chương trình thực nghiệm này.
Để có những cái câu trả lời.
Cặn kẽ và thấu đáo cho dư luận.
Để tránh những cái xôn xao trong dư luận.
Trong thời gian vừa qua không ạ?
Đúng, tôi cho rằng như thế.
Đáng lẽ là Bộ Giáo dục phải làm cái việc này sớm hơn.
Cặn kẽ chu đáo hơn.
Để tránh cho cái dư luận.
Xôn xao như hiện nay.
Tôi thấy là.
Cái việc dạy tiếng Việt hiện nay.
Có nhiều sơ suất.
Mà cái đó là rất ảnh hưởng đến.
Cái sự trong sáng của tiếng Việt.
Thì đó mới là.
Mới là cái điều đáng quan tâm.
Đáng quan tâm.
Dạy dỗ cho trẻ.
Nó hiểu được.
Cái nội dung.
Cái sự trong sáng của tiếng Việt.
Cái sự sâu sắc tế nhị của tiếng Việt.
Trong từng từ một.
Thế nhưng mà phải dạy dỗ.
Thì là trẻ con mình.
Nó mới tiếp thu được.
Cái sự trong sáng của tiếng Việt.
Với cái cách dạy tiếng Việt.
Mà theo bộ sách công nghệ giáo dục.
Thì sẽ không còn mắc những cái lỗi chính tả.
Mà như ông vừa mới viện chứng.
Ông nghĩ sao về điều này ạ?
Tôi không cho rằng như thế.
Bởi vì là các cái thế hệ trước đây.
Nếu mà được dạy dỗ một cách cẩn thận.
Thì người ta viết rất đúng.
Viết rất đúng chính tả.
Không sai lầm.
Một trong những nhận định của Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Đó là thêm cái cách đánh vần.
Thì sẽ tạo tiền đề để cho một cái.
Chương trình mà có nhiều cái bộ sách giáo khoa mới.
Theo cái dự luật mới.
Vậy ông có nghĩ là cái việc mà có những cái chương trình.
Không dạy trẻ theo cách truyền thống.
Thì sẽ giúp cho.
Cải cách của giáo dục Việt Nam.
Thực chất hơn, ông có nghĩ vậy không ạ?
Tôi không nghĩ như thế.
Tôi đang băn khoăn là bởi vì là.
Mình cải cách hơi nhiều.
Trong lúc ấy thì nó có một cái.
Một cái hệ quả là thế này.
Năm nào cũng in ra rất nhiều.
Học rồi thì không để lại.
Sách cho con cháu.
Cho em, cho con, cho cháu.
Mà đấy là một sự lãng phí.
Cho nên là.
Cải cách giáo dục, tôi đề nghị Bộ Giáo dục.
Là nên rất thận trọng.
Viết sách mới, viết chương trình mới.
Tôi là được mời.
Viết sách giáo khoa từ năm
Cho đến bây giờ là.
Là đã gần 30 năm rồi.
Và tôi thấy rằng là.
Có lẽ.
Là cái việc mà.
Cải cách giáo dục mà thay đổi sách ấy.
Thì cần phải suy nghĩ cẩn thận hơn.
Bởi vì có nhiều sách ấy,
Thay đổi không nhiều lắm đâu.
Mà tôi biết là các nước người ta rất thận trọng.
Khi thay đổi nội dung.
Sách giáo khoa.
Của đất nước họ.
Thế hệ sau có thể sử dụng thế hệ trước.
Bằng cách là.
Là chỉnh lý một số.
Chứ không nhất thiết là phải thay đổi hoàn toàn.
Thưa ông có nghĩ là có nhiều bộ sách.
Thì có nghĩa là sẽ thêm nhiều lựa chọn.
Cho việc dạy trẻ hay không ạ?
Có nhiều bộ sách nhưng mà.
Phải theo cái cách gì ấy.
Theo cái bộ sách.
Nếu mà nó không có khác nhau nhiều lắm.
Mà nó chỉ khác nhau về cách trình bày này nọ.
Thì chưa hẳn đã là tốt.
Thời tôi đi học ngày xưa ấy.
Học phổ thông ấy.
Bộ Giáo dục của mình lúc ấy mới cách mạng xong.
Không có sách, không có chương trình, không có gì cả.
Mở ra những trường ở trong kháng chiến chống Pháp ấy.
Dạy theo chương trình của Pháp.
Sách của Pháp.
Cứ thế mà dạy.
Thế nhưng mà cái thế hệ cũng vẫn thành người cả.
Mà thành nhiều nhiều người.
Trong số đó là thành những người tài.
Của đất nước.
Cho nên là.
Viết sách cải cách giáo dục.
Nên thận trọng.
Vâng, qua những gì mà ông vừa chia sẻ thì rõ ràng là.
Học sinh của chúng ta đang phải trải qua.
Rất nhiều các cái cuộc cải cách.
Hết cuộc cải cách này đến cái cuộc cải tổ nọ.
Vậy thì đâu mới là điểm dừng?
Cho học sinh của chúng ta.
Để các em có thể yên tâm.
Học hành và sáng tạo.
Tôi cho rằng câu hỏi này thì là.
Bộ Giáo dục nên trả lời.
Chứ riêng tôi cũng thấy rằng cải cách hơi nhiều.
Và điều đó nó làm cho.
Xã hội không yên tâm.
Làm cho phụ huynh, làm cho học sinh không yên tâm.
Có nhiều học sinh.
Có nhiều phụ huynh học sinh.
Nói với tôi rằng là.
Không nên đem trẻ con.
Ra làm chuột bạch nhiều quá.
Như vậy rõ ràng là.
Theo quan điểm của giáo sư là.
Chúng ta không cần phải.
Thay đổi quá nhiều về cái cách đánh vần cho trẻ.
Mà chúng ta nên chú trọng.
Vào cái vấn đề là ngữ pháp làm sao cho đúng.
Đối với cả trẻ con.
và đối với cả người lớn đúng không ạ
Với cả người lớn đúng thế ạ.
Vâng, cảm ơn những chia sẻ của giáo sư trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị.
Sáng tạo và cải cách để phát triển.
Tư duy cho trẻ ngay từ những.
Năm học đầu đời là đúng.
Dù sử dụng hệ thống sách hiện hành hay là thực nghiệm.
Tranh luận về tính đúng sai đó.
Vẫn là câu chuyện của nhà quản lý.
Của người lớn.
Còn trẻ nhỏ mới là đối tượng chính chịu sự tác động.
Vì thế hãy để cho trẻ tiếp cận.
Tiếng mẹ đẻ một cách trong sáng nhất.
Và đến đây thì thời lượng.
Của chương trình Tâm điểm của chúng tôi cũng đã hết.
Thân ái chào tạm biệt.